Sau gần 2 tuần sinh sống trong khu cách ly tập trung ở trường quân sự quân khu 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Anh Nguyễn Tăng Quang, du học sinh Việt Nam tại Anh Quốc, đã có bộ tranh Kỳ cách ly nghỉ dưỡng.
Ký họa cuộc sống chân thật nơi đây, kèm theo những chú thích ấn tượng và vui nhộn.
Mỗi bức tranh, anh đều dành tâm huyết trong đó. Mỗi ngày anh vẽ 4 đến 5 bức, mỗi bức tầm 1 giờ.
Anh không mang nhiều họa cụ nên vớ được gì, vẽ bằng cái đó.
Dù không hoa mỹ, nhưng theo anh, tranh rất chân thực với những gì bản thân trải qua.
khi em chia sẻ bộ tranh của mình lên mạng xã hội thì em nhận được nhiều sự động viên
quyết thích của mọi người em xin cảm ơn vì điều đó
Hơn 35.000 lượt thích, 15.000 lượt chia sẻ đến từ cư dân mạng vì sự sống động.
Lời dẫn hồn nhiên dí dỏm về bộ tranh Kỳ cách ly nghỉ dưỡng của Nguyễn Tăng Quang.
Cảnh phân phối hàng hóa hàng ngày, những vất vả của người phục vụ.
Các chiến sĩ mang cơm đến tận từng người, chiến sĩ dọn rác chất thành núi, v v.
Điều anh tâm đắc nhất là xung quanh có nhiều người giỏi.
Và trở về từ các nền văn hóa khác nên học hỏi nhau nhiều điều thú vị.
Đây là một cách tuyên truyền để những người vào khu cách ly không sao động. Khi được tập trung về đây thì bước đầu cũng còn là lo lắng từ việc này đến việc khác, nhưng mà thật sự khi đi vào hoạt động rồi thì mọi công dân đây đều chấp hành tốt những cái quy định nội quy của nhà trường đưa ra về việc ăn.